Thời tiết thay đổi nóng lạnh bất thường tại miền Bắc và miền Trung nước ta như hiện nay đang là điều kiện thuận lợi cho nhiều loại virus phát triển như sởi, tay chân miệng hay ho gà.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương đang tiếp nhận nhiều trẻ mắc các loại virus này.
Bé gái này được nhập viện trong triệu chứng sốt cao kéo dài, mặc dù không có các biểu hiện phát ban dưới da, biểu hiện mắc sởi thông thường.
Nhưng sau khi làm các xét nghiệm máu, bé được chẩn đoán dương tính với virus sởi.
Bề ngoài này thì không ai bảo là cháu bị sởi, mà nổi nốt lên sởi là bao giờ nó lặn đi là nó sẽ thâm.
Đây con nhà tôi là nó không bị như thế thì lại cháu lại có cái nhọt ở nách nữa.
Đâm ra là cứ nghĩ là nhọt ở nách là gây ra sốt, cháu sốt đến là 20 ngày rồi.
Thế là đến hôm qua là cháu ngắt sốt, thì đến hôm kia, chiều hôm kia là có bác sĩ bảo là cũng không nghĩ là cháu bị sởi.
Thì xét nghiệm máu thì thấy là cháu là dương tính với sởi.
Sốt là triệu chứng mà bé trai này mắc phải trong những ngày này.
Do có biến chứng khi mắc sởi nên bé vẫn được chỉ định nhập viện để điều trị.
Xong mà về nhà thì được mấy tiếng sau thì mẹ cháu thấy lên nốt ở người, ở mặt.
Ở mặt, ở miệng ấy, xong bắt đầu lại lên ở chân với tay.
Thế xong bác sĩ em mới chụp cho bác sĩ nhìn thì bác sĩ bảo nghi chân tay miệng.
Mới cho vào viện Da Liễu khám thì bác sĩ khám thì bảo là chân tay miệng, thì lúc đấy hết sốt rồi.
Các bác sĩ cho biết hiện đang là thời điểm thuận lợi.
Để các loại virus phát triển, trong đó có virus gây bệnh tay chân miệng, sởi.
Trong số trẻ đến khám, có 1/3 số trẻ được chỉ định nhập viện do biến chứng viêm phổi.
Nghi ngộ độc hệ thống thần kinh.
Các bệnh nhân mắc bệnh tay chân miệng chỉ khoảng 1/3 là phải nhập viện thôi.
Và đó là những trường hợp có biến chứng.
Vấn đề của chúng ta là biến chứng nặng hay biến chứng nhẹ.
Ví dụ như những trường hợp mà sốt cao liên tục không đáp ứng với các thuốc hạ sốt thông thường.
Thì đó có thể cũng là một cái triệu chứng của bệnh và cũng là một cái biểu hiện của cái tình trạng có những cái biến chứng.
Mà gây nhiễm độc hệ thống thần kinh.
Thứ hai nữa là những em bé có cái triệu chứng giật mình.
Thì đấy cũng là một trong những cái biểu hiện của các cái biến chứng vào hệ thống thần kinh.
Những trường hợp đó thì mới phải nhập viện.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo các bậc cha mẹ cần đặc biệt chú ý tới vấn đề vệ sinh cho trẻ.
Tăng cường dinh dưỡng trong thời điểm giao mùa.
Khi thấy trẻ có biểu hiện của bệnh tay chân miệng.
Cần cho trẻ nghỉ học, cách ly nguồn bệnh tránh lây lan cho trẻ khác.